Được biết, qua kiểm tra giấy phép kinh doanh, cơ sở này đăng ký là trung tâm tổ chức sự kiện dịch vụ ăn uống.
Nhưng bảng hiệu và mô hình tổ chức hoạt động thì lại không đúng như giấy phép kinh doanh được cấp.
Mà lại thiết kế hoạt động theo kiểu quán bar trá hình để thu hút khách.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết hiện đang tạm giữ 12 bình khí bóng cười và 40 cây thuốc lá điện tử.
Số hàng hóa trên được phát hiện trong một căn nhà cho thuê tại khu phố Thanh Bình.
Phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà cho thuê tại tổ 1 khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình.
Tổ công tác phát hiện trước cửa nhà có 12 bình khí vẫn còn nguyên màng ni lông bọc.
Niêm phong đầu Văn Bình cùng 90 quả bóng bay cao su, 40 cây thuốc lá điện tử trong nhà.
Chủ thuê nhà là Kiều Văn Tuấn, 21 tuổi, trú tại huyện Phú Riềng.
Không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào chứng minh được nguồn gốc của số hàng trên.
Bước đầu Tuấn khai nhận 12 bình khí bóng cười, 12 bình khí là khí bóng cười.
Tuấn mua về để bơm vào bóng cao su bán.
Quá trình kiểm tra căn nhà, tổ công tác còn phát hiện và tạm giữ 9 con dao nhọn dài, hai con dao phóng lợn.
Liên quan đến vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang bị nhóm thanh niên đánh trọng thương.
Tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Trấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt giam 4 bị can gồm Lê Ngọc Tín sinh năm 1992, Hồ Thành Quý sinh năm 1992.
Lương Tân Em sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Cẩn sinh năm 1983 cùng trú tại xã Châu Phong.
Thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 14 tháng 5, do mâu thuẫn khi tham gia giao thông.
Lê Ngọc Tín đã gọi điện huy động một nhóm thanh niên đến vây đánh anh Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 1985, là cán bộ công an tỉnh An Giang.
Mặc dù anh Khoa đã bỏ chạy nhưng đối tượng vẫn đuổi theo và dùng hung khí tiếp tục đánh anh Khoa gây thương tích nặng.
Khi công an xã Châu Phong đến hiện trường thì nhóm của Tín đã bỏ trốn.
Anh Khoa được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Tập trung xác minh điều tra và thu thập chứng cứ.
Đến nay đã bắt được 5 bị can liên quan đến vụ án trên.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam 28 đối tượng.
Liên quan đến vụ hủy hoại 380 ha rừng sản xuất tại xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Tám đối tượng trú tại các xã Yatomot, xã Ia Rv, xã Ia Lê của huyện Ea Súp.
Bị khởi tố để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại rừng. Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022, các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện vụ phá rừng quy mô lớn tại xã Yatomot, huyện Ea Súp.
Quá trình kiểm tra hiện trường xác định diện tích rừng bị phá là 382,07 ha.
Tại các khoảnh 2 và 3 thuộc tiểu khu 222 và từ khoảnh 1 đến khoảnh 8 thuộc tiểu khu 205.
Diện tích rừng chưa giao, chưa cho thuê, hiện do Ủy ban nhân dân xã Yatomot, huyện Ea Súp quản lý.
Loại rừng được quy hoạch theo chức năng rừng sản xuất là rừng tự nhiên.
Chữ lượng bình quân 10,77 m khối một hectare. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng vào ngày 12 tháng 4 và hiện đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Không chỉ Đắk Lắk, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái thì tình trạng phá rừng nghiêm trọng.
Cũng diễn biến phức tạp kéo theo những ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Trước thực trạng này, Công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Cùng chính quyền địa phương triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Xây dựng các phương án để bảo vệ rừng, cùng với đó là xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để răn đe, giáo dục, phòng ngừa chung.
Đối tượng Triệu Văn Các sinh năm 1971 cùng vợ là Lý Thị Xuân sinh năm 1970.
cùng chú huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh triệu tập.
Để làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Trước đó khoảng tháng 1 năm 2022, vợ chồng Cát và Xuân lên khu vực rừng phòng hộ.
Thuộc địa phận thôn Khe Trang, xã An Bình và thôn Ngòi Cài, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên.
Để chặt phá rừng với tổng diện tích khoảng 10.000 m hai.
Đến cuối tháng 4 năm 2022, các đối tượng đốt khu vực rừng đã chặt phá để trồng cây khác.
Ngày 18 tháng 5 năm 2022, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với lực lượng chức năng và chính quyền địa phương tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai của các đối tượng.
Nguyên nhân vì tôi không có đất là nương, không có miếng nào, tôi vẫn phải biết là sai rồi, vẫn phải làm một tí.
Từ năm 2021.
từ năm hai nghìn hai mươi một đến nay lực lượng chức năng tỉnh yên bái đã phát hiện mười tám vụ về vi phạm
Bảo vệ và phát triển rừng. Trong đó đã khởi tố 6 vụ, 13 bị can về tội hủy hoại rừng.
Xử phạt hành chính 12 vụ, 20 trường hợp, nộp ngân sách nhà nước 90 triệu đồng.
Qua đây thể hiện sự quyết liệt của lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái.
Trong công tác bảo vệ tài nguyên rừng trên địa bàn.
Thời gian qua thì tình trạng chặt phá, đốt rừng trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Có những diễn biến khá là phức tạp.
Nguyên nhân chủ yếu thì thứ nhất chúng tôi nhận định, thứ nhất là do nhận thức pháp luật của người dân.
Đa phần là những người dân ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Có cái hoàn cảnh cuộc sống cũng rất là khó khăn.
Bên cạnh đó thì cũng không có cái diện tích đất để canh tác.
Đặc biệt là cái đất nông nghiệp nên là dẫn đến tình trạng là người dân.
Do nhận thức pháp luật còn nhiều hạn chế.
Mục đích kinh tế và vì sinh kế của mình đã dẫn đến hiện tượng chặt phá và đốt rừng.
Để trồng thay thế các loại cây mới có cái giá trị kinh tế cao hơn.
Nhằm tăng cường các hoạt động bảo vệ tài nguyên rừng, đảm bảo độ che phủ rừng trên địa bàn.
Lực lượng công an đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng của rừng đối với cộng đồng.
Để cùng chung tay bảo vệ tài nguyên rừng.
Bên cạnh đó, thường xuyên tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm những trường hợp chặt phá.
Đốt rừng, lấn chiếm rừng, nhất là diện tích rừng đặc dụng, rừng phòng hộ. Thế thì hàng năm là chúng tôi đã tuyên truyền về cái việc là bảo vệ rừng và cái mục đích của bảo vệ rừng cũng như là cái lợi ích trong cái việc mà quản lý bảo vệ rừng nó như thế nào, thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền đến toàn thể bà con nhân dân để bà con nhân dân nắm bắt được từ đó.
Trong cái việc phát phá rừng. Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Yên Bái.
Tiếp tục thực hiện tốt công tác tham mưu với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Để phối hợp với chính quyền địa phương các cấp và các đơn vị liên quan.
Làm tốt công tác giáo dục, tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Để người dân nâng cao nhận thức pháp luật trong việc chấp hành pháp luật.
Để phòng ngừa tình trạng chặt phá và đốt rừng trái phép.
Tuy nhiên, bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Thì cũng rất cần sự chung tay của cả cộng đồng, nhất là đồng bào ở vùng cao.
Người dân được giao rừng và sinh sống gần rừng cần phải nâng cao nhận thức trong bảo vệ rừng.
Bởi bảo vệ rừng chính là đang bảo vệ môi trường sống.
Giảm thiểu thiên tai là bảo vệ lá phổi xanh của mỗi chúng ta.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Trần Hữu Lợi, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 433/23 Nguyễn Huệ.
Khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Thạch Thanh Sang.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hòa, xã Mỹ Tú, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m69 và có sẹo chấm cách 3 cm trước đuôi lông mày phải.
Còn về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lý Thị Thùy Trang, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số.
897 trên 87 trên 15A Trần Hưng Đạo, khóm 1, phường 10, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau mép phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 321 667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.